Theo kế hoạch đề ra, đã hết 2 phần 3 thời gian cổ phần hóa, nhưng số lượng doanh nghiệp được cổ phần hóa lại chưa đạt được 1 phần 3.
Liệu quãng thời gian còn lại có đủ để kế hoạch này cán đích đúng hẹn?
Theo kế hoạch do Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, giai đoạn 2017-2020 phải cổ phần hóa 128 doanh nghiệp.
Tuy nhiên tới nay mới thực hiện được 36 doanh nghiệp.
Điều này đồng nghĩa với việc còn tới 92 doanh nghiệp sẽ phải thực hiện cổ phần hóa trong năm 2020 này.
Với tiến độ cổ phần hóa và thoái vốn chậm như trên, kế hoạch và yêu cầu trong năm 2019 sẽ tiếp tục dồn sang năm 2020.
Đơn cử, thành phố Hà Nội còn phải cổ phần hóa 13 doanh nghiệp, chiếm đến 14% kế hoạch.
Thành phố Hồ Chí Minh cổ phần hóa 38 doanh nghiệp, chiếm 40% kế hoạch.
Tương tự cổ phần hóa, thoái vốn phải đạt được khoảng 60.000 tỷ đồng nhưng mới thực hiện thoái vốn được hơn 7% kế hoạch.
Vẫn còn tới hơn 93% kế hoạch chưa thực hiện được.
mục tiêu đạt ra trong năm hai nghìn hai mươi là sẽ phải nộp hai trăm linh tỷ đồng
2020 là sẽ phải nộp 250.000 tỷ đồng thu từ cổ phần hóa thoái vốn về ngân sách nhà nước.
Cũng trong 2 năm qua, chỉ có 146 doanh nghiệp cổ phần hóa lên sàn chứng khoán.
Bằng có 20% tổng số doanh nghiệp buộc phải tuân thủ quy định này.
Vẫn còn hơn 700 doanh nghiệp cổ phần hóa chưa đăng ký giao dịch niêm yết.
Hiện tại, Bộ Tài chính đã công khai danh sách các doanh nghiệp sau cổ phần hóa chưa niêm yết.
Trong đó ghi rõ đơn vị chủ quản, tên doanh nghiệp, người đứng đầu để làm rõ trách nhiệm và đôn đốc cũng như tránh tình trạng khoán trắng việc niêm yết như thời gian vừa qua.
Thoái vốn và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước đang là những điểm tắc nghẽn khiến cho dòng chảy kinh tế bị chặn lại.
Việc hoàn thành kế hoạch do Thủ tướng Chính phủ đặt ra trong giai đoạn 2017-2020 còn khối lượng rất lớn.
Tại sao lại cổ phần hóa và thoái vốn doanh nghiệp lại chậm như vậy?
Và năm 2020 liệu có thể cán đích đúng hẹn?
Để trả lời câu hỏi này, mời quý vị khán giả sẽ cùng đến với cuộc trao đổi của biên tập viên Thanh Tú và khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin mời biên tập viên Thanh Tú ạ.
Vâng, lời đầu tiên xin được trân trọng cảm ơn tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, rõ ràng là chúng ta cũng đã thấy và tôi không hiểu tại sao mà cái lý do nào mà nó lại chậm đến như vậy, thưa ông? Vâng, lý do thì có nhiều. Vâng. Nhưng mà rõ ràng là với một năm mà chỉ có 28% thực hiện kế hoạch được là một sự chậm trễ rất là quá đáng.
Chúng ta đã qua rồi cái việc cổ phần hóa những cái doanh nghiệp nhỏ và chúng ta đang chạm tới cái lớp lõi những cái doanh nghiệp tập đoàn lớn với một cái lượng tài sản lớn, hoạt động đa dạng, phức tạp.
Và như vậy nó đòi hỏi công phu tính toán nó phức tạp hơn, đặc biệt là với đất đai.
Hơn nữa đất đai thì cái hồ sơ đất đai đó thì không phải do doanh nghiệp làm được.
Mà phải do địa phương làm. Thì như vậy là cái sự phối hợp giữa địa phương và doanh nghiệp mà không tốt đó, hay là các cái quy định nó còn chặt chẽ hoặc là nó còn không thật là suôn sẻ đó, thì nó sẽ làm chậm cái tiến độ định giá cái tài sản đất đai lại.
Phương án xác định giá trị doanh nghiệp đó là chưa thật là rõ ràng và dễ làm.
Cái thứ ba nữa là trách nhiệm của người cán bộ, đặc biệt trách nhiệm cán bộ đứng đầu.
Chúng ta nói đến nhiều nhưng mà trong quy định nếu làm thì như thế nào mà không làm thì như thế nào thì chưa thật rõ.
Đấy là chưa kể công cuộc chống tham nhũng chúng ta đang đẩy rất là mạnh.
Ai cũng sợ trách nhiệm, thậm chí có tình trạng né tránh để mà cái việc đó cho người khác làm.
Mình làm sau này sợ hạ cánh không an toàn.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng còn một cái lý do nữa cũng rất quan trọng.
Đó chính là chúng ta cổ phần hóa nhưng mà vẫn giữ một cái tỷ lệ vốn của nhà nước ở lại doanh nghiệp khá lớn.
Và điều này nó không hấp dẫn đối với các nhà đầu tư xã hội hóa.
Vâng, vậy thì áp lực nhiệm vụ của năm 2020 có chỉ nằm ở việc là bảo đảm về số lượng, khối lượng không? Thưa
Điều quan trọng nhất ở đây chính là đảm bảo cái chất lượng của công tác cổ phần hóa.
Thời gian chúng ta có thể xác định lại một chút để nó đảm bảo cái sự chặt chẽ, đảm bảo sự hợp lý.
Bên cạnh đấy nữa, chúng tôi cho rằng là cái việc mà đảm bảo để không có những cái trả giá cho cán bộ cũng là rất cần thiết.
Cái việc mà cổ phần hóa đối với một số doanh nghiệp hoạt động kinh doanh không đúng với ngành nghề và làm sao để có thể minh bạch được đó?
Vâng, rõ ràng là cũng có thêm một lý do nữa khiến cho các doanh nghiệp chậm cổ phần hóa.
Đó là các doanh nghiệp mà phải cổ phần hóa nó có hoạt động rất đa dạng.
Và việc minh bạch các cái hoạt động đa dạng này là cực kỳ không dễ.
Chính vì thế mà trong thời gian tới chúng ta phải có một cái sự hướng dẫn để làm thật rõ những hoạt động ở trong lĩnh vực cho phép.
Chúng ta làm một cái bảng riêng, những hoạt động ngoài ngành làm một cái bảng riêng và cần có kiểm toán, cần có đánh giá cho tất cả các bảng.
Đấy là chưa kể chúng ta cũng cần phải tăng cường niêm yết trên cái sàn chứng khoán những doanh nghiệp sau cổ phần hóa.
Để đảm bảo là chuyển cái cơ chế quản lý đó theo hướng thị trường, tăng giám sát, tăng minh bạch và tăng cường cái trách nhiệm của các cái doanh nghiệp hoạt động theo cơ chế mới.
Vâng, rõ ràng là chúng ta sẽ tiếp tục với cái câu chuyện về niêm yết.
Thì hiện thì Bộ Tài chính cũng đã công khai danh sách các doanh nghiệp là chưa niêm yết sau cổ phần hóa.
Vậy thì làm sao để cái kế hoạch cổ phần hóa doanh nghiệp trong năm 2020 này có thể đẩy nhanh được?
Thưa ông. Thứ nhất là chúng ta phải tiếp tục hoàn thiện pháp lý, bao gồm là đặc biệt là những công văn hướng dẫn.
Tóm lại, để cho cái phương án tính giá trị của doanh nghiệp đó là phải đảm nó dễ tính.
Đồng thời là nó có những cơ quan chuyên trách để nó giảm bớt cái áp lực và cái sai của các cái người trong cuộc trong cái tính toán giá trị của doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Cái thứ hai nữa là thực hiện gỡ bỏ những cái nút thắt liên quan tới hồ sơ đất đai nếu những địa phương có.
Cái thứ ba nữa là chúng ta cho rằng là cần phải quy định.
Một cách cụ thể hơn trách nhiệm của các bên có liên quan, bao gồm trách nhiệm của địa phương, trách nhiệm của chủ doanh nghiệp, trách nhiệm của cơ quan tư vấn và của những cái người khác, kể cả những người mà thẩm định hay là có những cái trách nhiệm có liên quan.
Bên cạnh đó chúng tôi cho rằng là cái việc mà thực hiện, cái việc mà gọi là tiếp nhận và phản ánh những cái vấn đề mới, nếu vượt thẩm quyền báo lên trên để có phương án xử lý cũng là rất cần thiết.
Qua sự chia sẻ vừa rồi thì chúng ta cũng có thể thấy là cái việc cổ phần hóa để mà cán đích được trong năm 2020, chúng ta sẽ phải còn rất là nhiều việc nữa phải làm.
Phải không ạ? Vâng, một lần nữa cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi. Còn bây giờ xin được quay trở lại với trường quay S2.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thanh Tú.
Thưa quý vị, chậm trễ trong cổ phần hóa thoái vốn doanh nghiệp nhà nước được kỳ vọng sẽ sớm qua khi các dự thảo văn bản gỡ khó cho hai tiến trình này đang được đặt lên bàn các cơ quan chức năng để ban hành chính sách ngay đầu năm 2020.
Việc đẩy nhanh cổ phần hóa sẽ giúp cho nền kinh tế Việt Nam có nhiều cơ hội hơn trong phát triển.